Ma túy. Thưa quý vị, hiện nay trên nhiều địa bàn ngoại thành của Hà Nội đang trong quá trình đô thị hóa, thu hút nhiều lao động từ các nơi khác về đây làm việc sinh sống. Lợi dụng đặc điểm này thì nhiều đối tượng tội phạm cũng gia tăng hoạt động, đặc biệt là tội phạm về tàng trữ và sử dụng chất ma túy. Tuổi đời còn rất trẻ, đối tượng Phạm Thị Ngọc Ánh mới 17 tuổi đã nghiện ma túy tổng hợp.
Ngày 14 tháng 10, khi Ánh đang trên đường mua ma túy và tìm địa chỉ để tổ chức sử dụng ma túy tại địa bàn huyện Hoài Đức.
Thì bị công an xã Vân Côn phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy, công an huyện Hoài Đức phát hiện bắt giữ.
Tàng trữ trái phép chất ma túy là số lượng rất là lớn.
Khi bắt giữ được thì đối tượng này là mua 100 viên ma túy tổng hợp và gần hơn 40 gram ma túy ketamin để sử dụng chuẩn bị cho cái tiệc sinh nhật của mình.
Xã Vân Côn, huyện Hoài Đức là địa bàn giáp danh đang trong quá trình đô thị hóa, thu hút nhiều lao động từ các nơi khác về đây làm việc, sinh sống.
Lợi dụng đặc điểm này, nhiều đối tượng cũng đã chọn địa bàn này để hoạt động phạm tội.
Đặc biệt là tội phạm về tàng trữ, sử.
Trước cái tình hình thực trạng đó thì lực lượng công an cơ sở chúng tôi đã chủ động nắm tình hình.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và phối hợp chặt chẽ với lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Hoài Đức.
Tăng cường công tác vận động quần chúng, nắm bắt tình hình.
Cũng như là chủ động kịp thời phát hiện và bắt giữ, xử lý các đối tượng phạm tội về ma túy.
Không để hình thành các cái tụ.
Điểm phức tạp về an ninh cũng như là phức tạp về ma túy trên địa bàn xã Vân Côn và huyện Hoài Đức.
Các khu trung cư, nhà nghỉ, khách sạn hay các quán karaoke tại địa bàn huyện Hoài Đức.
Thường là địa điểm các đối tượng lựa chọn để tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp.
Chủ động trước những diễn biến này, công an huyện Hoài Đức đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Tổ chức tuyên truyền, ký cam kết đối với 100% các hộ kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, karaoke.
Khi phát hiện những hành vi liên quan đến tàng trữ, sử dụng ma túy sẽ kịp thời báo ngay cho cơ quan công an. Tôi đang trong nhà nghỉ thì tôi cảm thấy có mấy đối tượng vào. Tôi nghi vấn thì tôi gọi ngay cho công an huyện Hoài Đức là đến để kiểm tra hành chính các đối tượng đấy. Hiện nay thì là không sử dụng ít ở các cái quán hát karaoke mà chủ yếu là thuê.

Việc kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi phạm tội, không để hình thành tụ điểm tàng trữ, sử dụng ma túy phức tạp.
Đã cho thấy vai trò của lực lượng công an cơ sở trong công tác đấu tranh, phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn ngoại thành thành phố Hà Nội.
Tàng trữ trái phép trang phục cấp hiệu, phù hiệu, số hiệu và công cụ hỗ trợ công an nhân dân.
Trần Đăng Linh, trú tại xã Định An, huyện Lấp Vò, vừa được công an huyện Lấp Vò phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp mời đến làm việc.
Tại cơ quan công an, Linh thừa nhận mình có tàng trữ một bộ trang phục, một cặp hàm trung úy, một bảng hiệu công an nhân dân mang tên Trần Đăng Linh, số hiệu 056327 và một còng số 8.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà đối tượng Linh thì phát hiện và thu giữ những tăng vật nêu trên.
Vào tối ngày hôm qua, qua công tác tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự thuộc Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Phát hiện một số đối tượng đang có hành vi đánh nhau gây dối trật tự công cộng tại công viên Hùng Vương thuộc phương 5.
Lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ Trần Duy Nhật trú tại xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Khám xét trong người đối tượng phát hiện một dao tự chế, ngoài ra còn thu được một cây dựa do các đối tượng bỏ lại.
Qua lời khai, lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục mời thêm ba đối tượng có liên quan về trụ sở công an phường 5.
Gồm Nguyễn Kiến Băng, còn gọi là Nghĩa, Hứa Hoài Thanh và Trần Quốc Triều.
Các đối tượng khai nhận vào tối cùng ngày, nhận được tin báo có bạn bị đánh tại công viên Hùng Vương.
Nên cả nhóm cùng đến để đánh nhau. Trước khi đi có mang theo hung khí.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 9 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Nhà Thờ, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình.
Tăng vật tạm giữ gồm các dụng cụ đánh bạc gần 42 triệu đồng và ba xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt cược từ 20.000 đồng đến 500.000 đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình trạng mất trộm tài sản tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Thời gian qua xảy ra khá nhiều và không chỉ ở các vùng quê dân cư thưa thớt mà cả trong khu vực nội thành.
Thậm chí có trường hợp cơ sở chỉ trong một tháng đã bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tận hai lần.
Thực tế này cho thấy việc chủ động ngăn ngừa là hết sức cần thiết, nhất là trong thời điểm mưa bão.
Không chỉ để bảo vệ an toàn tài sản mà còn gìn giữ sự tôn nghiêm nơi thờ tự.
Cách nay hơn một tháng, chùa Gia Khánh.
Ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, bị kẻ trộm đột nhập trộm số tiền 222 triệu đồng.
Mặc dù chùa có gắn nhiều camera an ninh, nhưng kẻ gian đã theo dõi quy luật gây án. Tối hôm đó tôi tụng kinh xuống thấy mất tiền cậy cửa, cho nên điện đệ tử cũng mất là 220.
Vài ngày sau khi xảy ra sự việc trên.
Công an huyện Tuy Phước đã làm rõ thủ phạm là Nguyễn Quang Hải, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là trộm ở các cơ sở thờ tự. Tôi lên cái lầu 1 và nậy cửa tự dưới lên.

Thủ phạm vụ trộm chùa Tâm Ấn đã bị bắt giữ khi tiếp tục lẻn vào chùa Lộc Uyển, thành phố Quy Nhơn.
Đó là Nguyễn Ngọc Cảnh, chú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cơ quan điều tra làm rõ Cảnh còn là thủ phạm của nhiều vụ trộm khác tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Theo Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Định, nếu như trước đây.
Kẻ gian vào chùa thường nhằm vào những pho tượng cổ hoặc tượng bằng đồng.
Thì nay đối tượng chủ yếu cậy cửa phòng trộm tiền, trộm xe máy. Và cái thời gian thì vào để lấy cắp các thủ xương là bất định, có thể là buổi trưa hoặc là buổi tối khuya là các chùa. Thì nếu có điều kiện chúng ta nên trang bị các cái loại camera để giúp cho ban an ninh khi mà có chuyện ta xử lý tốt hơn. Khi trường hợp mà nếu chúng ta phát hiện các đối tượng đó vào thì tốt nhất chúng ta nên phối hợp nhiều người để chúng ta tìm cách ngăn cản.
Các cơ quan, nhất là bên an ninh, công an để giúp mình. Các tự viện thường có khuôn viên rộng, không gian thoáng đãng.
Tường rào cổng ngõ không quá chú trọng đến việc ngăn chặn kẻ gian.
Lúc hành lễ đông người hay trong đêm khuya vắng đều là thời điểm mà kẻ gian có thể lợi dụng trà trộn, đột nhập trộm cắp.
Từ thực tế trên cho thấy, việc chủ động ngăn ngừa là hết sức cần thiết.
nhất là trong thời điểm khó khăn
Bão không chỉ để bảo vệ an toàn tài sản mà còn gìn giữ sự tôn nghiêm nơi cửa thiền.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào đêm qua trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Khiến hai người tử vong và 13 người khác bị thương.
Sáng nay, thông tin từ cơ quan chức năng cho biết cả hai xe ô tô gặp nạn đều còn hạn kiểm định.
Vụ tai nạn xảy ra tại đoạn đường lưu thông tạm thời bên cạnh tuyến đường cao tốc Cam Lộ La Sơn quốc lộ 1A.
Đường tránh tp Huế thuộc xã Hương Thọ, tp Huế.
Chiếc xe ô tô tải do tài xế trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển chạy hướng Bắc Nam.
Đã va chạm với xe khách dường nằm do tài xế trú tại Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa điều khiển, chạy theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến hai người đi trên xe khách dường nằm tử vong tại chỗ.
Trong khi đó, 13 người khác bị thương đã được lực lượng công an Thừa Thiên Huế cùng người dân chuyển về Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Hiện lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cũng trong ngày hôm qua, một vụ tai nạn giữa xe máy và xe máy điện cũng xảy ra trên đường trục hướng phía Nam Hà Nội.
Đoạn qua xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Sau cú tông mạnh thì bốn người trên hai phương tiện văng ra đường, một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương nặng.
Tại hiện trường, hai phương tiện biến dạng hoàn toàn ở làn đường hướng Hà Đông, Thanh Oai.
Bốn nạn nhân gồm hai nam và hai nữ văng ra giữa đường, một nạn nhân nữ tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Quân Y 103.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, đội cảnh sát giao thông số 10, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an xã Cự Khê khám nghiệm hiện trường, xác định nguyên nhân.